Theo các chuyên gia, với nhóm cổ phiếu ngân hàng, việc đầu tư lướt sóng trong giai đoạn hiện nay không phù hợp và tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Thậm chí nhiều cổ đông trong một tháng trở lại đây gánh chịu thiệt hại thua lỗ lớn.
Với cổ phiếu này thì chỉ nên đầu tư để nắm giữ dài hạn sẽ thích hợp hơn.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh và nhiều địa phương đang nỗ lực tăng nguồn cung nhà ở xã hội.
Nhà ở thương mại giá rẻ để đáp ứng nhu cầu của đông đảo người có thu nhập thấp.
Xoay quanh vấn đề này.
Chuyên gia pháp lý cũng chỉ ra một số kẽ hở và rủi ro mà người dân cần phải lưu ý.
Để sở hữu nhà ở xã hội và sử dụng đúng quy định của pháp luật.
Theo Bộ Xây dựng, đến nay cả nước đã hoàn thành 275 dự án nhà ở xã hội với quy mô khoảng 147.000 căn hộ.
Các địa phương đang tiếp tục triển khai thêm 339 dự án với quy mô khoảng 371.500 căn hộ.
Tương đương khoảng 18,58 triệu m hai sàn.
Tuy nhiên, nguồn cung vẫn còn quá ít so với nhu cầu của người dân.
Bên cạnh đó, giá thành còn cao.
Nên số lượng người lao động mua được nhà ở xã hội còn rất thấp. Chỉ kiếm đủ xong mà sống của ái thôi, chứ còn kiếm mà kêu mà mua nhà trong này thì chắc không có thể. Mình thì hồi giờ là cứ làm bao nhiêu tệ tượm gì chút đỉnh gì lo cho con cho cái.
Mặc dù cung không đủ cầu, nhưng trên các website mua bán nhà đất.
Vẫn có nhiều người rao bán nhà ở xã hội với giá thành rẻ.
Chỉ bằng phân nửa so với nhà thương mại nên được nhiều người tìm mua.
Phải chăng đây là thực trạng người ăn không hết?
Kẻ lần chẳng ra.
Trên thực tế hiện nay là có cái việc là một số đối tượng không đủ theo quy định.
Tuy nhiên, bằng các cái hình thức khác nhau vẫn được các cơ quan chức năng chúng ta xét duyệt.
Để mua các cái nhà ở xã hội này.
Sau khi đó thì họ sẽ có nhu cầu là đầu tư hoặc đầu cơ thì họ có nhu cầu chuyển nhượng đi hoặc là cho thuê.
Thì như vậy chúng ta thấy rằng là bản chất của nhà ở xã hội trong trường hợp này.
Thì đối với một số trường hợp thì nó không còn đúng với cái bản chất ngay từ ban đầu.
Khi mà nhà nước chúng ta ban hành các chính sách liên quan đến nhà ở xã hội.
Theo quy định, nhà ở xã hội là nhà ở có sự hỗ trợ của nhà nước.
Cho các đối tượng được hưởng chính sách hỗ trợ về nhà ở theo quy định của luật nhà ở.
Người mua nhà sẽ được hưởng mức giá ưu đãi hơn so với những căn hộ thuộc diện thương mại.
Chuyên gia pháp lý cho rằng việc chuyển nhượng phải sau 5 năm.
Kể từ khi người dân được sở hữu nhà ở xã hội và thanh toán hết tiền.
Do cái nhu cầu cũng như là do một số các cái đối tượng đầu tư đầu cơ.
Thì chúng ta có cái hình thức là chúng ta chuyển nhượng mà tuy nhiên chúng ta lách luật.
Bằng một số cái hình thức chẳng hạn như là hợp đồng đặt cọc, hợp đồng hứa mua hứa bán.
Thậm chí là có một số trường hợp gần đây tôi thấy là có một cái tình trạng đó là.
Để lại di chúc các cơ quan chức năng sau quá trình thanh tra kiểm tra giám sát.
Phát hiện cái việc mà chuyển nhượng cái nhà ở xã hội này không đúng theo quy định của pháp luật.
Như tôi vừa chia sẻ thì ngoài cái rủi ro là bị xử phạt vi phạm hành chính.
Thì những cái căn nhà ở xã hội này sẽ được các cơ quan chức năng thu hồi lại.
Và để đảm bảo theo đúng cái mục tiêu ban đầu.
Hiện nay, quy trình thủ tục đầu tư xây dựng dự án nhà ở xã hội rất phức tạp.
Để tăng nguồn cung nhà ở xã hội, đáp ứng nhu cầu nhà ở của đông đảo người có thu nhập thấp.
Chính phủ cần quan tâm hỗ trợ và tháo gỡ loạt khó khăn ách tắc.
Cho cả nhà đầu tư và người dân có nhu cầu sở hữu nhà.
Để thực hiện một cái dự án nhà ở xã hội đó thì là về mặt trình tự thủ tục.
Rồi về đất đai.
Vân vân thì làm trình tự như một cái khu nhà ở thương mại.
Hoặc là những dự án khác nó không có cái cơ chế đặc thù cho cái nhà xã hội.
Cho nên quá trình triển khai thì cũng rất khó.
Điều chỉnh thay đổi ở trong các chính sách để về hỗ trợ nhà ở xã hội cho công nhân.
Ví dụ như là cái trần hạn mức vay, rồi các cái quy định khác, cái hỗ trợ.
Về cái lãi suất của các cái gói để làm sao.
Thứ nhất là có hai cái mục tiêu: kéo giảm cái giá thành của cái nhà ở xã hội.
Nhà luôn rung như suối.
Và cái thứ hai là tăng được cái mức hỗ trợ kéo dài cái thời gian đã trả góp ra.
Như vậy, trong khi chờ đợi tháo gỡ những nút thắt trong phát triển nhà ở xã hội.
Thì người dân cũng cần tìm hiểu kỹ khi mua bán loại hình này.
Để tránh cảnh tiền mất tật mang.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Minh Thắng xin chào.